Tại Nghệ An, qua công tác điều tra cơ bản, Công an huyện Quỳ Hợp vừa phát hiện một vụ việc.
Lợi dụng chương trình 135 của chính phủ để thu hàng trăm triệu đồng của người dân.
Thủ phạm trong vụ án này là Đinh Hồng Anh, 41 tuổi, nguyên là kế toán Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Xuân.
Huyện Quỳ Hợp giai đoạn 2013-2020. Đối tượng này đã lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Để thu 235 triệu đồng của người dân xóm Đột Tân và xóm Mó, xã Nghĩa Tân với lý do.
Là xây dựng nhà văn hóa. Tuy nhiên, hai công trình nói trên là dự án được thanh toán.
Từ nguồn vốn 135 của chính phủ. Hội đồng Nhân dân xã Nghĩa Tân cũng không có chủ trương thu tiền của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳ Hợp đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Đinh Hồng Anh về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 3 tháng 6, Công an huyện Tràng Định làm nhiệm vụ tại khu vực cầu Suổi Ngàn, xã Đại Đồng.
Phát hiện 6 nam thanh niên có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trên người đối tượng Nông Văn Liệp có 27 gói ma túy heroin.
Liệp khai nhận cùng với Lương Văn Dũng.
Góp tiền mua một gói ma túy heroin dạng cục, sau đó các đối tượng chia nhỏ được 40 gói để sử dụng và bán kiếm lời.
Mở rộng vụ án, công an huyện đã tiến hành bắt giữ đối tượng Triệu Ngọc Sơn, chú tại huyện Văn Lãng.
Là đối tượng bán ma túy cho Liệp và Dũng.
Viện Kiểm sát tỉnh Long An đã có cáo trạng truy tố 6 người trong vụ Tịnh thất Bồng Lai.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Riêng bị can Lê Thu Vân hiện chưa tìm được cho nên tách riêng ra vụ án khác, bắt được sẽ xử lý sau.
Kết luận của cáo trạng cho thấy xuất phát từ động cơ lợi dụng quyền tự do ngôn luận để viết, chia sẻ, đăng tải, tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021, các bị can đã sử dụng phương tiện điện tử như máy tính.
Điện thoại di động để đăng tải lên mạng xã hội Facebook và YouTube cá nhân được đăng ký sử dụng.
Có chứa đựng thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động.
Xúc phạm uy tín của Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của ông Trần Ngọc Thảo.
Pháp danh Thích Nhật Từ, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội tại địa phương.
Chủ tịch UBND huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định xử lý kỷ luật hai lãnh đạo UBND xã Ia Tờ Mốt.
Do liên quan trách nhiệm trong vụ việc hơn 382 hectare rừng bị phá.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Ea Súp đã quyết định kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Đặng Công Tạo.
Chủ tịch ubnd xã và ông Vũ Văn Quảng, Phó Chủ tịch ubnd xã Yatermốt.
Cuối tháng 3 năm 2022, các đối tượng đã đưa phương tiện máy móc vào phá tổng cộng hơn 382 hectare rừng.
Thế nhưng lực lượng chức năng địa phương cho rằng không hề hay biết.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam 28 đối tượng.
Để điều tra về hành vi hủy hoại rừng. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng đã.
Kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Đức Cường, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội giết người.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vương Quốc Quân.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trương Thiên Dũng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 14 trên 24 Lương Văn Can.
Phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, bị công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m67 và bị cụt 1/2 cánh tay trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên cùng một số đơn vị liên quan triệt phá đường dây hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng SFX Capital.
Qua khai thác dữ liệu hệ thống SFX, bước đầu cơ quan công an xác định có 18.000 tài khoản tham gia cá cược trên sàn SFX do đường dây của đối tượng Đào Minh Sáng sinh năm 1984, trú tại Hoài Đức, Hà Nội, tổ chức.
số tiền giao dịch qua sàn từ năm hai nghìn mười chín
2019 cho đến nay lên đến 90 triệu đô la Mỹ, tương đương 2.160 tỷ đồng.
Tại Quảng Ninh tiến hành kiểm tra một địa điểm văn phòng chi nhánh sàn SFX tại thành phố Hạ Long.
Cơ quan công an đã triệu tập 10 đối tượng có liên quan, trong đó có hai đối tượng đại lý giữ vai trò tổ chức đánh bạc và 8 đối tượng người chơi tham gia sàn SFX giữ vai trò con bạc.
Qua đấu tranh, cơ quan công an tiến hành bắt giữ khẩn cấp 4 đối tượng đều trú tại thành phố Hạ Long, thu giữ 10 điện thoại di động, 5 máy tính, một thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Lập nick Facebook giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Trung Hiếu, trú tại thành phố Hà Nội, vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Khoảng tháng 3 năm 2022, Hiếu lập nick giả, đăng các bài giao bán máy xúc giá cạnh tranh từ Lào về Việt Nam.
Khi có khách hỏi mua máy, đối tượng yêu cầu đặt cọc từ 20 đến 30% giá trị và hứa hẹn từ 7 đến 10 ngày sau khi nhận tiền sẽ chuyển xe về Việt Nam để giao.
Sau khi nhận được tiền cọc, Hiếu không giao xe như đã hứa, chiếm đoạt luôn số tiền của khách.
Đến tháng 5 năm 2022, Hiếu đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 14 bị hại ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền là trên 7,3 tỷ đồng.
Nhận được tin báo, nhiều xe ô tô khi dừng đỗ ven đường đã bị mất tài sản giá trị.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Đức Thắng và Nguyễn Văn Đắc cùng trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 18 tháng 5, Đắc chở Thắng bằng xe máy đi dọc tuyến đường lên Tây Nguyên, tìm kiếm các xe ô tô dừng đỗ ven đường để trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 19 tháng 5, tại xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, phát hiện chiếc xe ô tô bán tải đang dừng đỗ ven đường, Đắc dùng dụng cụ mang theo mở cửa xe, trộm hai chiếc điện thoại di động.
Đến dạng sáng cùng ngày tại phường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa, hai đối tượng tiếp tục đột nhập một xe ô tô tải lấy trộm túi xách bên trong có 170 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra đến 1 giờ ngày 20 tháng 5, Công an thành phố Gia Nghĩa phối hợp với Công an xã Phước Hòa, Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương bắt giữ Đắc và Thắng khi đang lẩn trốn trên địa bàn, thu giữ 170 triệu đồng, một xe mô tô, 6 điện thoại di động cùng với các dụng cụ gây án. Đắc là đối tượng đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã triệu tập Vũ Trọng Đam, sinh năm 1988, trú tại huyện Thanh Trì.
Đây là người đàn ông đã hành hung bé gái 4 tuổi tại khu vui chơi ở khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai, đến trụ sở để làm rõ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 7 tháng 6 tại một nhà sách thuộc phường Hoàng Liệt. Theo hình ảnh từ camera giám sát ghi lại, tại khu vui chơi trong nhà sách, một cháu bé 4 tuổi vô tình ném trúng quả bóng vào mặt người đàn ông đeo kính cận. Sau đó người đàn ông này đã dùng tay tát và đánh vào người khiến cho bé gái hoảng loạn.
Còn liên quan đến vụ việc người mẹ khai tử con ruột khi con vẫn còn đang sống, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với người mẹ và yêu cầu các cơ quan chức năng hủy bỏ giấy chứng tử đã cấp.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ban hành quyết định xử phạt bà Trần Thị Ngọc Phượng, 32 tuổi, trú phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, 15 triệu đồng về hành vi làm thủ tục đăng ký khai tử cho người còn sống.
Đồng thời kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột thu hồi, hủy bỏ giấy chứng tử đã cấp.
Trước đó vào ngày 11 tháng 5, bà Phượng đến Ủy ban Nhân dân phường Tân An xin cấp giấy chứng tử cho con trai 3 tuổi.
Mà nguyên nhân xuất phát từ việc bà Khượng không muốn cho người chồng cũ gặp con trai.
Nghi ngờ con mình chết là không đúng sự thật nên bố của cháu bé đã đến cơ quan công an trình báo.
Khi làm việc với cơ quan công an, bà Phượng khai con mình vẫn còn sống và đang gửi ở nhà người quen tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng cùng với người nhà đã đến huyện Đắc Minh đón cháu bé về và giao cho người bố để chăm sóc.
Chỉ vì tin lời rủ dê của người quen sang Campuchia làm việc nhẹ nhàng mà lương lại cao.
Cho nên một nhóm người lao động ở huyện miền núi Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã bị sập bẫy.
Phải nộp tới 10.000 đô la Mỹ mỗi người để mau chóng trở về quê hương.
Phóng sự ngay sau đây do nhóm phóng viên ANTV tại Bắc Giang thực hiện.
Từ Campuchia trở về nhà, vợ chồng anh Cường, chị Nguyên.
Ở xã Chùa Hựu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang vẫn chưa hết hoảng sợ.
Chỉ vì nghe theo lời người thân nói sang Campuchia làm việc nhàn mà thu nhập cao.
Nên đầu năm nay, hai vợ chồng anh chị đã quyết định sang đất nước này.
Tại đây, hai vợ chồng đã học, làm việc tại một casino.
Tuy nhiên, sau một tháng học việc, nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Và thời gian làm việc vất vả, áp lực nên vợ chồng anh Cường đã xin thôi việc.
Và họ chỉ được trở về nhà khi nộp 20.000 đô la Mỹ cho các đối tượng. Mức lương thì đầu tiên là sang khởi điểm của bên đấy là.
Được 10.000, 1.000 USD một tháng, chưa tính phần trăm. Công việc thì cũng chỉ là thao tác ở trên máy tính thôi, cũng đơn giản, nên là cũng muốn sang thử thách công việc nhưng mà nó không như mình mong muốn. Cho nên là sang đấy được thử việc được một tháng thì cảm thấy công việc không phù hợp nữa.
Cùng đi với vợ chồng anh Cường, chị Nguyên.
Trong đợt đó còn có 6 người thân quen họ hàng.
Trên địa bàn huyện Lục Ngạn và một số người ở miền Nam.
Phần lớn đều không chịu được sức ép làm việc khoảng 15 tiếng mỗi ngày với công việc mang tính lừa đảo.
nói chung là toàn những trò lừa đảo thôi
Muốn trở về quê hương, không có cách nào khác ngoài việc nộp tiền như yêu cầu của các đối tượng lừa đảo.
Giờ đây, dù đã được về nhà, nhưng không biết đến bao giờ vợ chồng anh Cường, chị Nguyên và những người lao động khác.
Có thể chắt chiu, dành dụm để trả được hết số nợ trên.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo với người dân khi có ý định mà tìm việc làm.
Đặc biệt là sang các nước.
Như nước Campuchia để lao động thì hãy tìm hiểu và liên hệ qua các cái công ty xuất khẩu lao động được phép của nhà nước.
Để tránh tình trạng khi sang Campuchia lao động như một số trường hợp vừa qua.
Là bị các đối tượng lợi dụng vào cái sự không hiểu biết đã ký hợp đồng.
Và chính vì cái sự không hiểu biết về ngôn ngữ của cái nước sở tại dẫn đến cái việc mà đối tượng sẽ lợi dụng để chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã tham mưu chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh.
Tích cực tuyên truyền về hệ lụy có thể xảy ra đối với công dân Việt Nam đi sang nước ngoài làm việc chui.
Đồng thời đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, đấu tranh tội phạm mua bán người.
Đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang. Vào khoảng 15 giờ 30 phút ngày 7 tháng 6, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai làm nhiệm vụ tại tuyến quốc lộ 279 thuộc thôn Tan Nắng, xã Nậm Xé, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, phát hiện một đối tượng.
trước đó phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắc giang đã tham mưu chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh lào cai bắt quả tăng
Công an Nghệ An vừa khởi tố thêm hai bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là kết quả của việc điều tra mở rộng chuyên án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại xí nghiệp thủy lợi Đô Lương vào tháng 11 năm ngoái.
Hai bị can Trần Hữu Đạt, 42 tuổi, trú tại xã Lăng Thành, cán bộ phòng kỹ thuật công trình công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Thủy lợi Bắc Nghệ An và Bùi Thị Lường, 45 tuổi, trú tại xã Hoa Thành, phó phòng kỹ thuật công trình.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy lợi Bắc Nghệ An bị khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ ngày 1 tháng 11 năm 2017 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019, hai bị can này không tham gia kiểm tra quá trình thực hiện.
Và nghiệm thu công trình nhưng vẫn ký xác nhận vào 28 hồ sơ sửa chữa và nạo vét do xí nghiệp thủy lợi Đô Lương thực hiện.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 900 triệu đồng. Như vậy là đến nay đã có 8 đối tượng bị khởi tố trong vụ án nói trên.
Bên cạnh chiêu thức làm quen kết bạn thì việc mua hàng trên mạng internet cũng tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Thực tế liên tục xảy ra các vụ việc người mua hàng qua các trang mạng xã hội đã bị mất tiền oan chỉ vì tin tưởng vào các quảng cáo bán hàng.
Sau khi thực hiện giao dịch đã bị các đối tượng chiếm đoạt một cách dễ dàng.
Mới đây, vụ việc xảy ra tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ tiếp tục là lời cảnh tỉnh cho người dân luôn luôn phải đề phòng cảnh giác khi mua hàng trực tuyến.
Khoảng tháng 4 năm 2022, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ nhận được đơn tố giác của nạn nhân ở xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao về việc mình bị lừa đảo khi mua hàng qua mạng.
Sau khi anh đặt hàng và chuyển hơn 16 triệu đồng để mua linh kiện điện thoại thì cũng là lúc anh mất liên lạc với người bán hàng.
Em nhớ không nhầm là em đặt cái dây sạc. Dây sạc xong thì bạn Hải bảo có, em có dây sạc, xong thì em hỏi thêm là có củ sạc này không.
Thì bạn ấy cũng gửi ảnh cho đây em đang còn củ này giá như này, anh lấy số lượng này thì giá như này chẳng hạn thế.
Xong thì em mới hỏi thêm là có tai nghe không, tai nghe này tai nghe kia thì bạn ấy cũng bảo có.
Và em nhớ không nhầm là mặt hàng gì mình hỏi bạn cũng bảo.
Có. Thì em bảo thế ừ thế được thế.

Anh Bính.
tổng mười sáu triệu đấy
thì em thấy là khá thiết kiệm nên là em giao dịch
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã xác lập chuyên án.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã làm rõ thủ phạm của vụ lừa đảo trên là Nguyễn Văn Hải, trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận Hải đã lập tài khoản Zalo phụ kiện đồ buôn.
Tham gia vào các nhóm kinh doanh mua bán, sửa chữa điện thoại để trao đổi, thỏa thuận về việc mua bán linh phụ kiện điện thoại di động với mục đích để chiếm đoạt tiền của những người đặt mua hàng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Hải đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 39 người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt gần 379 triệu đồng.
Lợi dụng cái lòng tin tưởng với nhau giữa người mua hàng và người bán hàng thì cũng quen biết với nhau.
Xuất xứ từ miền Tây, vận chuyển về kho hàng tại thôn 6 xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thuê nhân công thay đổi bao bì các sản phẩm phân bón không rõ nguồn gốc.
Sang bao bì sản phẩm phân bón NPK xuất xứ Mỹ, dán nhãn phụ.
Thể hiện do công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại nông nghiệp Thịnh Phát nhập khẩu và phân phối.
Bán ra thị trường các tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông với số lượng lớn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ thêm khoảng 100 tấn phân NPK.
Do công ty Thịnh Phát bán ra cho các đại lý phân bón trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đinh Hồng Hải.
Trú tại phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 25 tháng 3, anh Lưu Vũ Quân, Trần Nam Sơn.
Cán bộ Quỹ bảo vệ môi trường trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Yên Bái.
Cùng chị Phạm Thị Chính, cán bộ địa chính Ủy ban nhân dân phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Đều là thành viên Hội đồng bồi thường hỗ trợ và tái định cư dự án xây dựng kinh doanh nhà ở.
Khu vực cầu Tuần Quán, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đi gửi giấy mời họp triển khai kế hoạch thu hồi đất, điều tra khảo sát đo đạc, kiểm đếm trong dự án.
Đến các hộ dân có đất bị thu hồi tại tổ 14 phường Yên Ninh theo phân công của lãnh đạo.
Khi đang làm nhiệm vụ, anh Quân, anh Sơn và chị Chính bị Đinh Hồng Hải cùng với một số người khác chửi bới tấn công.
Hải dùng dao đe dọa ép buộc anh Quân và anh Sơn phải quỳ gối trong một thời gian dài.
Chỉ đến khi lực lượng công an có mặt giải quyết thì sự việc mới chấm dứt.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái tiếp tục làm rõ.
Hành vi phạm tội của bị can và những người có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đang vào cuộc xác minh.
Việc một bé gái 4 tuổi nghi bị đánh tại khu vui chơi ADC Book nằm trong khu đô thị Linh Đàm.
Vào tối ngày 7 tháng 6, một bé gái 4 tuổi được mẹ cho đi chơi tại khu vui chơi ADC Book.
Sau khi về nhà, thấy con có biểu hiện bất thường, người mẹ yêu cầu trích xuất camera giám sát ở khu vui chơi.
Thì phát hiện con mình bị một người đàn ông hành hung do trước đó cho bé ném quả bóng trúng vào con của người này.
Đến sáng nay, đoạn.
Clip ghi lại khoảnh khắc người đàn ông đánh bé gái trong khu vui chơi đã lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội.
Và nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Sau khi cùng đồng bọn cướp giật tài sản của người đi đường.
Cù Minh Thái trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội cướp giật tài sản.
Chiều qua, đối tượng đã đến công an huyện Châu Thành đầu thú.
Vào khoảng 16 h ngày 25 tháng 1 năm 2022.
Lê Hải Đăng tức Lộc và Thái đi mô tô đến tỉnh lộ 941 đoạn thuộc xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Thì phát hiện người phụ nữ ngồi sau xe để điện thoại di động trong túi áo khoác lộ ra ngoài.
Đăng đã chạy xe lên áp sát người phụ nữ để Thái giật chiếc điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Đến ngày 27 tháng 1, Đăng bị bắt giữ, còn Thái bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành ra quyết định khởi tố bị can.
Và quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Thái về tội cướp giật tài sản.